Thưa quý vị, trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã xây dựng và triển khai ứng dụng phần mềm.
Quản lý di biến động của người ra vào vùng dịch.
Tại tỉnh Đồng Tháp, 28 chốt kiểm soát dịch bệnh liên tỉnh trên đường bộ và đường thủy đều đã triển khai ứng dụng phần mềm này.
Người dân khi đến các chốt kiểm soát liên tỉnh đều phải khai báo thông tin di chuyển nội địa.
Tại website của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Nếu người dân mà tự khai báo ở nhà trên cái điện thoại thông minh hoặc là trên cái máy tính mà có kết nối mạng internet.
Thì trên hệ thống sẽ cung cấp cho cái người dân mỗi người một cái mã code, vậy thì khi qua chốt.
Người dân chỉ cần trình cái mã code đó thì lực lượng kiểm tra tại các chốt kiểm dịch.
Chỉ cần quét cái mã code và đối chiếu với thông tin, người dân sẽ được nhanh chóng qua chốt.
Đối với hệ thống này, người dân có thể khai báo thông tin.
Ở bất cứ nơi đâu bằng điện thoại thông minh hoặc máy tính có kết nối internet.
Công dân truy cập vào địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hệ thống sẽ cung cấp mẫu khai báo di chuyển nội địa.
Sau khi thông tin được cập nhật đầy đủ, hệ thống sẽ cung cấp cho mỗi công dân một mã QR.
Có giá trị 72 giờ kể từ khi khai báo.
Người dân đến các chốt kiểm soát dịch chỉ cần cung cấp mã QR kèm theo các giấy tờ tùy thân.
Để cán bộ tại chốt kiểm dịch đối chiếu.
Điều này vừa tiết kiệm thời gian khai báo, vừa đảm bảo giữ khoảng cách.
Và hạn chế tiếp xúc qua lại để phòng ngừa dịch bệnh. Hệ thống này thì khai báo này thì mới được hướng dẫn vừa mới xong. Thì theo như tôi biết thì nhân viên y tế hướng dẫn á, thì sau này mình có đi lại mà quét bằng cái tờ khai mới này á thì nó sẽ thuận tiện hơn, nhanh hơn.
Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh để khai báo.
Thì phải ghi thông tin vào giấy khai báo y tế theo mẫu của Bộ Công an.
Cán bộ tại chốt kiểm soát sẽ đối chiếu và cập nhật thông tin vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đối với phần mềm do Bộ Công an xây dựng, khi khai báo thông tin trực tuyến.
Hoặc khai báo y tế theo mẫu giấy, công dân cần cung cấp đầy đủ, chính xác các mục bắt buộc về nhân thân.
Tất cả những thông tin này sẽ cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Góp phần phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời, hiệu quả.
Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách.
Nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn tăng cao.
Trong đó, số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường nâng cao các biện pháp phòng chống dịch.
Kể từ giờ ngày 23 tháng 8.
Thứ nhất, người dân thành phố đảm bảo việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly tổ dân phố.
Khu phố, ấp cách ly khu phố, ấp, phường, xã, thị trấn cách ly phường, xã, thị trấn.
Thứ hai, tập trung chăm lo F0, điều trị người có triệu chứng, chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ tử vong.
Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân ở những khu vực vùng đỏ.
Trên bản đồ COVID-19 tp hcm.
Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân.
Thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Tiếp tục chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng đến người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Yếu thế tại địa bàn dân cư.
Theo đó, đề nghị người dân bình tĩnh, yên tâm thực hiện 5K cộng vaccine cộng thuốc uống.
Không tập trung mua gom hàng hóa thực phẩm.
Thành phố đã chuẩn bị các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nêu trên.
Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách.
Nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn tp hcm vẫn tăng cao.
Trong đó số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Do đó, tp Hcm vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường.
Nâng cao các biện pháp phòng chống dịch từ giờ ngày 23 tháng 8.
Thứ nhất, người dân thành phố đảm bảo việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu thì ở yên đó, nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly tổ dân phố.
Khu phố cách ly khu phố, phường xã thị trấn cách ly phường xã thị trấn.
Thứ hai, tập trung chăm lo f, điều trị người có triệu chứng.
Chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ tử vong.
Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân ở những khu vực vùng đỏ.
Trên bản đồ covid mười chín thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân.
Thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Tiếp tục chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng đến người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế tại địa bàn dân cư.
Theo đó, đề nghị người dân cần phải bình tĩnh, yên tâm thực hiện 5K.
Cộng vaccine cộng thuốc uống. Không tập trung mua gom hàng hóa thực phẩm.
Thành phố đã chuẩn bị các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nêu trên.
Trước diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Nghệ An đã tổ chức họp trực tuyến với các địa phương để bàn giải pháp mạnh mẽ.
Và quyết liệt hơn nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Tính đến 8 giờ sáng nay ngày 20 tháng 8, trên địa bàn Nghệ An.
Đã ghi nhận 734 ca nhiễm tại 20 trên 21 huyện thị thành.
Tình hình dịch trên địa bàn đang có diễn biến rất phức tạp.
Xuất hiện nhiều ổ dịch lớn khó kiểm soát và có nguy cơ lây lan nhanh trong cộng đồng.
Trước tình hình trên, Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn tỉnh Nghệ An theo hai mức.
Mức 1 là áp dụng chỉ thị 16 tại 14 địa phương.
Ngoài 6 địa phương đã thực hiện là thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, Hưng Nguyên, Nam Đàn.
Nghi Lộc, Yên Thành thì nay bổ sung thêm thị xã Hoàng Mai, Quỳnh Lưu, Diễn Châu.
Thanh Trương, Đô Lương, Anh Sơn, Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa.
Các địa phương còn lại thực hiện mức 2 là giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Thời gian thực hiện là từ giờ ngày 20 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương.
Giữ nguyên tắc quản lý chặt cả trong và ngoài, đặc biệt ngành y tế Nghệ An.
Sớm lên kịch bản chống dịch đối với các tình huống dịch bệnh xấu nhất.
Khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động bệnh viện giã chiến số 3 tại thị xã Cửa Lò.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Lợi dụng trời mưa đêm tối, năm đối tượng đã tìm đường vượt biên giới từ Campuchia về Việt Nam.
Nhưng đã bị đồn biên phòng Phước Chỉ tỉnh Tây Ninh phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào lúc 21 h 50 phút ngày 18 tháng 8, khi các chiến sĩ ở chốt kiểm soát phòng chống dịch.
số ba đã đưa vào hoạt động bệnh viện giãn chiến số ba tại thị xã cửa lò
Bình Cưới, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã phát hiện và bắt giữ 5 người vượt biên giới nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại hiện trường, 5 người trên khai nhận trú tại hai tỉnh Thanh Hóa và Hà Tĩnh.
Đầu tháng 2 năm 2020, cả nhóm xuất cảnh trái phép sang Campuchia để làm phụ hồ.
Và hiện nay do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh, không có việc làm nên cả nhóm đã tìm đường nhập cảnh về Việt Nam.
Cơ quan chức năng vẫn đang lập hồ sơ và bàn giao cho địa phương đi cách ly tập trung theo quy định.
Vâng thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 3989 và quyết định số 3979 về tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19.
Tại các tỉnh thành phố và thành phố Hồ Chí Minh đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Trong đó quy định địa bàn cấp tỉnh, thành phố, huyện, xã kiểm soát được dịch COVID-19 khi đáp ứng các nhóm tiêu chí.
Theo tiêu chí kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại các tỉnh thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu của Thủ tướng, địa bàn cấp tỉnh, thành phố, huyện, xã kiểm soát được dịch covid mười chín.
Khi số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần có xu hướng giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó và giảm ít nhất 50% so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Về nhóm chỉ số về ca mắc mới COVID-19 trên địa bàn, đó là số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần có xu hướng giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó.
Và giảm ít nhất 50% so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Đồng thời, tỷ lệ số mẫu xét nghiệm dương tính của số người lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR trong ngày tại cộng đồng có xu hướng giảm liên tục trong vòng 14 ngày.
Tiêu chí tiếp theo là địa bàn đó không ghi nhận chuỗi, chùm ca bệnh lây nhiễm mới xuất hiện trong vòng 7 ngày.
Nhóm chỉ số về nguy cơ lây nhiễm gồm giảm tối thiểu 50% các huyện xã ở mức độ nguy cơ rất cao.
Giảm tối thiểu 50 các huyện xã ở mức độ nguy cơ cao.
Giảm tối thiểu 50 các huyện xã ở mức độ nguy cơ.
và giảm tối thiểu năm mươi các huyện xã ở mức độ nguy cơ cao